Theo thông tin từ Sở Y tế tỉnh Hòa Bình, sáng ngày 21 tháng 7, Hội đồng Kỷ luật Sở Y tế Hòa Bình đã họp và bỏ phiếu về việc xem xét hình thức kỷ luật đối với ông Trương Quý Dương, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh sau vụ tai biến 18 người chạy thận ngày 29 tháng 5 vừa qua.
Hội đồng kỷ luật gồm 5 người bỏ phiếu kín, trong đó có 5 trên 5 phiếu đều bỏ phiếu cách chức giám đốc bệnh viện đối với ông Trương Quý Dương.
Theo ông Trần Quang Khánh, Giám đốc Sở Y tế Hòa Bình, ngay sau cuộc họp này, Sở Y tế tỉnh sẽ có văn bản xin ý kiến Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình về vụ việc trên và báo cáo Bộ Y tế.
Trước đó chiều ngày 19 tháng 7, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình đã họp kiểm điểm ông Dương với tư cách là người đứng đầu để xảy ra sự cố 18 bệnh nhân chạy thận khiến 8 người tử vong tại đơn nguyên thận nhân tạo, khoa hồi sức tích cực.
Kết quả bỏ phiếu kín tại cuộc họp tại bệnh viện có 69,8% đồng tình với hình thức khiển trách, 13,2% cảnh cáo và 6,2% giáng chức, cách chức là 8,4%, buộc thôi việc là 2,4%, một phiếu không hợp lệ.
Cũng trong quá trình công an tìm hiểu nguyên nhân vụ tai biến chạy thận, ông Dương đã bị tạm đình chỉ công tác hai lần để phục vụ công tác điều tra.